Nhân kỷ niệm 74 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngày 24 tháng 8, Tỉnh ủy Tuyên Quang phối hợp với các cơ quan của tỉnh tổ chức hội thi kể chuyện về tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2000.
Tham gia hội thi có 11 đội đến từ đảng bộ các huyện thành phố, khối các cơ quan doanh nghiệp, lực lượng vũ trang trong tỉnh Tuyên Quang.
Hội thi là dịp để các cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân tìm hiểu sâu sắc hơn những câu chuyện có ý nghĩa to lớn về tấm gương sáng ngời của Bác Hồ.
Từ đó góp phần đẩy mạnh hơn nữa việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách của Bác bằng những việc làm cụ thể thiết thực trong mỗi đơn vị cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân trong tỉnh Tuyên Quang.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao giải A cho đội thi Đảng bộ huyện Sơn Dương, 3 giải B cho các đội Đảng bộ huyện Yên Sơn, Hàm Yên, Đảng bộ quân sự tỉnh và 4 giải C cho các đội Đảng bộ khối doanh nghiệp tỉnh, Đảng bộ thành phố Tuyên Quang và Đảng bộ huyện Na Hàng.